Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam cho biết, đơn vị vừa cử đoàn công tác đến thăm, trao lương thực, trang thiết bị, vật tư y tế tặng đại đội bảo vệ biên giới 531, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Sê Công Lào và trạm công an Tà Vàng tỉnh Sê Công để phục vụ cho công tác phòng chống dịch bệnh.
Tại trạm biên giới 531, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam đã trao 1,7 tấn gạo, 800 khẩu trang y tế, 25 bộ đồ bảo hộ cùng nhiều trang thiết bị khác như máy đo thân nhiệt, bình phun thuốc khử khuẩn, dung dịch sát khuẩn, găng tay tặng các đơn vị thuộc Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Sê Công Lào và trạm công an Tà Vàng tỉnh Sê Công nhằm phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19.
Theo kế hoạch, sắp tới, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam sẽ đến thăm hỗ trợ lương thực và trang thiết bị y tế cho các đại đội bảo vệ biên giới 533, 104, trạm công an cửa khẩu Đắc Tà Ọc, trạm công an cửa khẩu Tà Lùm của tỉnh Sê Công, Lào.